Chuẩn bị trở lại trường học nhưng theo thống kê mới đây của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Có gần 3.000 học sinh lớp 1 đang nhiễm covid 19, gần 1.500 em đang phải cách ly.
Và 5.651 em đang ở tỉnh chưa về lại thành phố.
Cụ thể, theo thống kê về tình trạng học sinh và ý kiến của phụ huynh lớp 1 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện có tới 2.781 học sinh đang bị nhiễm bệnh.
Trong đó nhiều nhất là ở thành phố Thủ Đức với 662 em.
Huyện Hóc Môn là 331 em, quận 12 là 287 em.
Đặc biệt một trường tiểu học ở Hóc Môn có tới 93 học sinh đang nhiễm COVID-19.
Hai trường khác ở thành phố Thủ Đức thì có tới 59 và 53 em nhiễm bệnh.
Còn ở quận 12 và quận Bình Tân, rất nhiều trường hợp có trên 30 học sinh lớp 1 đang nhiễm bệnh.
Số học sinh đang cách ly cũng tập trung nhiều.
Ở những địa phương có số lượng học sinh đông như thành phố Thủ Đức với 366 em.
Quận Tân Bình 105 em, quận Bình Tân 103 em.
Ngoài hàng nghìn học sinh đang nhiễm bệnh hoặc phải cách ly.
Thì còn có tới 5.651 học sinh lớp 1 ở thành phố Hồ Chí Minh đang ở tỉnh chưa về lại thành phố.
Số học sinh này trước đó đã theo người thân về quê hoặc được cha mẹ gửi về nhà ông bà chăm sóc.
Khi thành phố Hồ Chí Minh liên tục giãn cách, trường học phải đóng cửa.
Trong số đó nhiều em theo học tạm ở các trường địa phương đang cư trú.
Cũng có em theo học trực tuyến từ xa.
Trong đó thành phố Thủ Đức có số học sinh đang ở tỉnh cao.
Với 1.103 em, quận Bình Tân có 661 em, quận Phú Nhuận có 460 em.
Trước đó, theo kế hoạch công bố ngày 1 tháng 12 của Ủy ban nhân dân Tp hcm.
Học sinh lớp 1, lớp 9 và lớp 12 sẽ quay trở lại trường học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12.
Sau đó một tuần, bậc mầm non, lứa học sinh lớp lá 5 tuổi cũng được đến trường.
Trước khi mở cửa trường học trở lại, các trường bậc mầm non, tiểu học đã thăm dò lấy ý kiến phụ huynh.
Tuy nhiên, tỷ lệ phụ huynh đồng ý cho con.
Đi học trở lại trong thời điểm này rất thấp, thậm chí nhiều trường không có phụ huynh nào đồng ý.
Theo kết quả khảo sát lấy ý kiến phụ huynh về việc cho trẻ lớp 1 đi học trở lại tại nhiều quận huyện ở tp hcm.
Chưa đến 30% phụ huynh đồng ý và có hơn 70% phụ huynh không đồng ý cho con đi học trực tiếp trở lại.
Kết quả khảo sát này được thực hiện với hơn 121.000 phụ huynh.
Trên tổng số 131.000 phụ huynh có con học lớp 1 tại thành phố trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt tại một số trường tư thục.
Ghi nhận kết quả không phụ huynh nào đồng ý cho con đi học lại.
Nhiều trường chỉ vài phụ huynh đồng ý như trường tiểu học Trần Quang Diệu, quận 3 chỉ có 13 người đồng ý.
Trường tiểu học Bến Cảng quận 4 cũng có 13 phụ huynh đồng ý.
Trường tiểu học Điện Biên cũng chỉ có 15 phụ huynh đồng ý.
Ở các vùng ngoại thành là vùng xanh trong chống dịch như Cần Giờ, Củ Chi.
Tỷ lệ phụ huynh đồng ý cho con đi học trở lại cũng rất thấp.
Như ở Củ Chi có nhiều trường tiểu học như Nhuận Đức, Nhuận Đức 2, An Nhơn Tây.
Số phụ huynh đồng ý cho con đi học trở lại chỉ dưới 20 người.
Tại nhiều trường bậc mầm non ở tp hcm.
Khi lấy ý kiến khảo sát của phụ huynh thì tỷ lệ phụ huynh đồng ý cho con đi học lại cũng cực kỳ rất thấp.
Như ở quận 1 thấp nhất là trường mầm non Phạm Ngũ Lão chỉ có 3,15.
Và cao nhất là trường mầm non Lê Thị Riêng, chỉ với hơn 21% phụ huynh đồng ý cho con đi học lại.
Theo kế hoạch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thí điểm cho học sinh lớp 1 đi học lại tùy cấp độ dịch từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 25 tháng 12.
Có nơi học một buổi một ngày.
Có nơi chỉ học tuần 3 buổi với số lượng học sinh có giới hạn không quá 50.
Bên cạnh lớp 1, Thành phố Hồ Chí Minh cũng thực hiện thí điểm cho học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên đi học trực tiếp trở lại 12 đến 30 tiết một tuần.
Tùy địa bàn cấp độ dịch trong thời gian trên.
Từ tuần thứ hai, áp dụng đối với trẻ lớp lá 5 tuổi.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin.
Theo công bố của Bộ Y tế.
Trong 7 ngày qua.
Số ca nhiễm mới ghi nhận.
Trong nước giao động khoảng 13.649 ca trên ngày.
Đây là số lượng khá cao.
Tương đương giai đoạn đỉnh điểm của cả nước.
Trong đợt bùng phát hồi đầu tháng 8, đầu tháng 9.
Đặc biệt, nhiều địa phương vẫn tích cực nâng cao mức kiểm soát dịch.
Ngăn chặn các ổ dịch bùng phát trong cộng đồng.
Hà Nội, Sóc Trăng, Tây Ninh vượt 700 ca trên ngày.
Ngày 3 tháng 12, Tây Ninh ghi nhận 778 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là ngày thứ năm liên tiếp địa phương này có trên 700 ca bệnh trên ngày.
Đáng chú ý, đa số ca nhiễm đều được phát hiện qua test sàng lọc.
Điều này cho thấy mức độ lây nhiễm SARS cov hai.
Trong cộng đồng tại Tây Ninh vẫn còn khá cao.
Trước sức ép lớn về số lượng F mới nhiễm ở Tây Ninh.
Mới đây, 50 cán bộ nhân viên y tế Hải Phòng.
Đã tình nguyện vào chi viện địa phương này.
Ngoài ra, Bộ Y tế, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Ngành y tế các tỉnh Bắc Giang, Quảng Ninh.
Đã cử cán bộ, chuyên gia y tế đến hỗ trợ Tây Ninh.
Tình hình dịch ở Hà Nội trong khoảng một tuần qua.
Đang nóng dần với số lượng F cộng đồng liên tục tăng cao.
Ngày 3 tháng 12, Hà Nội thông báo 542 ca dương tính mới.
Trong đó F cộng đồng là 161 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thành phố vẫn đang nỗ lực giám sát người về.
Từ các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Địa phương này vẫn giữ phương án truy vết người tiếp xúc gần.
Và cách ly tập trung.
Các f được truyền điều trị tại cơ sở y tế.
Tuy nhiên, ổ dịch mới bùng phát ở Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Khiến nhiều người lo ngại khi F được phát hiện đa số là sản phụ.
Đang điều trị bệnh lý nền có nguy cơ cao chuyển biến nặng.
Theo đánh giá của ngành y tế tỉnh Sóc Trăng.
Hiện nay, diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh còn phức tạp.
Trong 7 ngày gần đây, trung bình mỗi ngày tỉnh này có khoảng.
Trên 700 ca dương tính với covid mười chín.
Số ca nhiễm tăng rất nhanh từ đầu tháng 11 đến nay.
Đáng lo ngại, số ca nhiễm được phát hiện qua sàng lọc cộng đồng rất cao.
Ngoài ra, số lượng F1 qua truy vết cũng rất cao.
Gây áp lực lớn cho các địa phương.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội dự báo số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng.
Khi hoạt động kinh tế xã hội, giao thương, di chuyển của người dân.
Từ các địa phương trên cả nước về thành phố trong những tháng cuối năm tăng cao.
Theo đánh giá của Sở Y tế Hà Nội, hiện số lượng bệnh nhân F nặng.
Nguy kịch tại thành phố này chiếm tỷ lệ không nhiều, khoảng 0,8.
Nhưng việc tăng nhanh số ca nhiễm mới cũng là áp lực lớn cho cơ sở y tế.
Do đó, Hà Nội cần triển khai những biện pháp cấp bách thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Tối ngày 3 tháng 12, Hà Nội đã công bố hướng dẫn cách ly, quản lý khám và điều trị F tại nhà.
Tuy nhiên, các điều kiện đi kèm để F được cách ly tại nhà còn khá nghiêm ngặt.
Cần Thơ cũng đang chịu sức ép rất lớn từ số lượng F mới ngày càng cao.
Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 3 tháng 12, thành phố ghi nhận 1.153 ca nhiễm.
Chủ yếu là người đang cách ly tại nhà và sàng.

Thành phố có đến 23.603 người đang cách ly tại nhà, trong đó có 11.828 f.
Trong hệ thống điều trị của ngành y tế Cần Thơ. Tầng 2 là những cơ sở y tế điều trị F0.
Không đủ điều kiện cách ly tại nhà hoặc có diễn biến vượt chuyên môn của y tế địa phương.
Công suất tầng 2 là 2.750 giường, số F đang điều trị là 2.493 bệnh nhân.
Đáng chú ý, tầng 3 chuyên điều trị F có độ nặng, nguy kịch, bệnh nhân có bệnh lý nền theo chuyên khoa.
Bệnh lý cần cấp cứu với công suất 350 giường.
Tầng 3 của hệ thống y tế Cần Thơ đã kín giường với 350 ca nặng điều trị.
Tại buổi làm việc với Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn ngày 1 tháng 12, Bí thư Thành ủy Cần Thơ Lê Quang Mạnh cho biết.
Dù đang triển khai điều trị F tại nhà, lực lượng tại các trạm y tế phường rất mỏng.
Monopiravir đã được Bộ Y tế cấp cho địa phương, nhưng số F0 sử dụng thuốc kháng virus này chưa nhiều.
Trong những ngày qua, lượng ca mắc mới tăng nhiều, số bệnh nhân cần cấp cứu có xu hướng tăng.
Do đó, Cần Thơ cần Bộ Y tế hỗ trợ trong điều trị bệnh nhân COVID-19, đặc biệt là F0 nặng.
Báo cáo về công tác phòng dịch trên địa bàn trong buổi làm việc với Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Ngày 3 tháng 12, ông Nay Phila, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trung bình trong một tuần trở lại đây, số ca mắc mỗi ngày khoảng từ 100 đến 120 ca.
Lãnh đạo ngành y tế nhận định diễn biến trên địa bàn còn nhiều phức tạp.
Nhiều địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao, trong khi tỷ lệ tiêm vaccine tại địa phương này còn thấp.
Số dương tính được thống kê là chưa tiêm vaccine.
Các trường hợp tử vong cũng đều chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong bản tin của Bộ Y tế, Đồng Tháp liên tiếp thuộc danh sách 5 tỉnh thành ghi nhận ca F0 nhiều nhất trong ngày.
Tại cuộc họp ngày 3 tháng 12, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Tháp Lê Quốc Phong cho rằng.
Tình hình dịch bệnh của tỉnh vẫn chưa hạ nhiệt, số ca nhiễm chưa giảm.
Do đó, ông chỉ đạo các địa phương tăng cường theo dõi tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tập trung cho việc xác định nguồn lây của bệnh để chủ động hơn.
Trong công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày 3 tháng 12, Đồng Tháp đã tiêm được 2 150 147 liều vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 73,94% dân số tỉnh.
Tỉnh Bình Định cũng đã sẵn sàng hệ thống điều trị trong tình huống số ca nhiễm vẫn tiếp tục tăng cao.
Địa phương này đang chủ động mở rộng các cơ sở điều trị và đảm bảo nhân lực, sẵn sàng trạm y tế lưu động.
Ngày 3 tháng 12, tỉnh Bình Định có 204 ca nhiễm mới. Ngày 2.
Tháng 12 có 169 ca, ngày.
1 tháng mười hai là 234 ca.
Ngày 30 tháng 11 là có 186 ca.
Số ca tử vong tại tp hcm từ cuối tháng 11 đến nay cũng có chiều hướng tăng nhẹ so với thời điểm cuối tháng 10.
Theo lý giải của ngành y tế thành phố, lượng F tử vong chủ yếu là người cao tuổi, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bên cạnh đó, thời gian này, thành phố Hồ Chí Minh cũng tích cực tiếp nhận F0 nặng được chuyển lên từ các địa phương khác.
Số lượng ca tử vong cũng chiếm tỷ lệ cao trong tổng số ca tử vong tại thành phố.